Y tế kịp thời. Trung tâm Y tế huyện Bình Lục đã phối hợp với các đơn vị tập trung điều tra dịch tễ.
Truy vết các trường hợp tiếp xúc gần với F tại thôn Vĩnh Tứ, xã An Lão.
Tổ chức khoanh vùng triển khai xét nghiệm nhanh, sàng lọc.
Thực hiện phong tỏa tạm thời hai khu vực dân cư trong thôn Vĩnh Tứ với 39 hộ dân.
Xã An Lão đã lập 4 chốt kiểm soát dịch ở hai khu vực này.
Để đảm bảo an ninh an toàn dịch bệnh trong thời gian các khu dân cư tạm thời phong tỏa.
Ngày 14 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Võ Đức Cường.
Chú thôn Trung Phước Tượng, xã Lộc Trì, huyện Phú Lộc để điều tra xử lý theo pháp luật.
Chiều tối ngày 13 tháng 11, Cường cùng con trai là Võ Đức Sa.
Và hai người con gái mang theo dao đến nhà ông Trần Thanh Tân.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Lộc Trì để gây gổ.
Nhận được tin báo, Đại úy Nguyễn Thành Trung, Phó trưởng công an xã.
Và Trung úy Hồ Đình Thọ đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Khẩn trương đến hiện trường để giải quyết vụ việc.
Tại đây, đối tượng Cường bất ngờ lao đến dùng dao thủ sẵn đâm vào vùng bụng.
Của đại úy Nguyễn Thành Trung rồi bỏ chạy về nhà cố thủ.
Và lớn tiếng chửi bới thách thức lực lượng làm nhiệm vụ.
Tối cùng ngày, lực lượng công an đã khống chế thành công đối tượng.
Và dẫn giải về trụ sở công an huyện Phú Lộc.
Hiện đồng chí Trung đã qua cơn nguy kịch.
Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 12 tháng 11, đội 7 phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Hà Nội phối hợp cùng với Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Công an huyện Đông Anh đã triệt phá một ổ nhóm tàng trữ sử dụng trái phép.
Chất ma túy trong một quán karaoke hoạt động khi chưa được phép.
Vào thời điểm kiểm tra quán karaoke Linh Anh do đối tượng Nguyễn Ngọc Phương.
Làm chủ quán, tổ công tác liên ngành đã phát hiện.
Tại ba phòng hát của quán đang hoạt động mở nhạc bay lắc công suất to.
Cho hàng chục đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình kiểm tra, tổng cộng có 31 đối tượng, trong đó 14 khách và 17 nhân viên quán.
Công an đã thu giữ tại chỗ 19 túi ni lông tinh thể màu trắng.
Một cân điện tử, ba đĩa xứ có dính ma túy ketamin và nhiều đồ vật liên quan.
Qua đấu tranh phân loại, có 27 trên 31 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Bước đầu đã làm rõ vai trò của từng đối tượng là quản lý, nhân viên khách.
Khách sử dụng ma túy. Căn cứ tài liệu thu thập, cơ quan điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp.
Lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp với 15 đối tượng.
Vì hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Riêng đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Phương là chủ quán được xác định là vai trò chủ mưu.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại Quảng Ngãi, khoảng 0 giờ 15 phút sáng ngày 13 tháng 11.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Và đội cảnh sát điều tra tội.
Phạm về ma túy công an thành phố Quảng Ngãi kiểm tra, triệt xóa ổ sử dụng ma túy.
Trong karaoke Sao Mai thuộc phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Theo đó, các đội nghiệp vụ công an thành phố Quảng Ngãi đã phát hiện.
Tại bốn phòng hát karaoke thuộc cơ sở karaoke Sao Mai.
Trên đường Trần Quang Diệu, phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Có 22 đối tượng có sử dụng ma túy tổng hợp.
Trước tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn vẫn còn diễn biến phức tạp.
Các cơ sở karaoke chưa được hoạt động.
Tuy nhiên chủ cơ sở.
Vẫn bất chấp quy định, lén lút hoạt động để thu lợi.
Lực lượng công an thành phố Quảng Ngãi thu giữ tại hiện trường nhiều loại ma túy tổng hợp.
Kết quả xét nghiệm nhanh có 10 đối tượng dương tính với ma túy.
Công an thành phố Quảng Ngãi sẽ xử lý nghiêm minh đối với chủ cơ sở.
Và các đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật.
Và vi phạm quy định về phòng chống dịch trên địa bàn.
Trong thời gian đến thì đội tiếp tục thực hiện kế hoạch của trưởng công an thành phố.
Đội quản lý hành chính sẽ tiếp tục chủ động phối hợp với các đội nghiệp vụ.
Tiến hành kiểm tra các cơ sở ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Đặc biệt là có cái cơ sở karaoke.
Theo quyết định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, hiện nay là đang tạm dừng hoạt động.
Nhưng mà có cơ sở vẫn lén lút hoạt động.
Chúng tôi sẽ tiến hành kiểm tra và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, công an thành phố Quảng Ngãi liên tục kiểm tra, chủ động xử lý nghiêm các cơ sở karaoke.
Vi phạm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Việc chủ động kiểm tra, xử lý nghiêm của công an thành phố Quảng Ngãi đã góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Và kiềm chế sự lây nhiễm dịch COVID-19 ra ngoài cộng đồng.
Thưa quý vị, tại đường Hùng Vương và một số tuyến đường trên địa bàn thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Thường xảy ra tình trạng đó là một số thanh thiếu niên đã tụ tập đua xe trái phép.
Gây mất an ninh trật tự, nguy hiểm cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Và lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn đã nhanh chóng vào cuộc bắt giữ các đối tượng đua xe và cổ vũ đua xe.
Từ 21 h 30 phút ngày 13 tháng 11 đến 2 h sáng ngày 14 tháng 11.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ 19 trường hợp vi phạm luật giao thông.
Trong đó có một trường hợp chuẩn bị tham gia đua xe và ba trường hợp cổ vũ đua xe trái phép.
Hầu hết các trường hợp vi phạm đều có hộ khẩu thường trú tại huyện.
Và điều khiển xe mô tô lên thành phố Lạng Sơn chơi vào ngày cuối tuần.
Lực lượng công an đang tiếp tục điều tra làm rõ các đối tượng tổ chức và tham gia đua xe trái phép.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng Công an huyện Châu Thành A.
Bắt quả tang 21 đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền tại một bãi đất trống ở ấp 6B.
Xã Tân Hòa, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, tạm giữ hơn 100 triệu đồng.
Tang vật tạm giữ tại hiện trường.
Gồm 6 con gà trống đá, hơn 30 cuộn băng keo và một số vật dụng liên quan.
Kiểm tra trên người các đối tượng, cơ quan công an còn tạm giữ trên 102 triệu đồng, 16 điện thoại di động.
Trong số các đối tượng bị bắt quả tang có nhiều người đến từ thành phố Cần Thơ, tỉnh Sóc Trăng.
Và một số địa phương của tỉnh Hậu Giang như thành phố Ngã Bảy, huyện Phục Hiệp.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Mưa lớn trong những ngày qua tại Nam Trung Bộ đã làm sạt lở tại nhiều tuyến đường giao thông.
Và khu dân cư, các vùng trũng thấp của tỉnh Bình Định và tỉnh Phú Yên.
Đã ghi nhận tình trạng ngập lụt chia cắt nhiều thôn xóm.
Đã khiến cho cuộc sống của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Vào sáng ngày 14 tháng 11 tại quốc lộ 1D đoạn đi qua đường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn.
Đã xảy ra tình trạng sạt lở nghiêm trọng.
Một khối lượng đất đá rất lớn đã tràn xuống mặt đường.
Rất may là vụ việc đã không gây ra thiệt hại về người.
Ngoài ra trong ngày 14 tháng 11, tỉnh Bình Định đã ghi nhận nhiều điểm sạt lở.
Tại khu vực miền núi và các khu dân cư.
Mưa lớn kéo dài đã gây ra lũ tại vùng hạ du của sông Côn.
Tại một số vùng thấp trũng của huyện Tuy Phước và huyện Phù Cát.
Nhiều tuyến đường giao thông tại các thôn xóm đều đã chìm trong nước.
Còn tại tỉnh Phú Yên, mưa lớn cũng đã làm gần 500 hộ.
Với gần 1.500 nhân khẩu của xã Hòa Mỹ Đông, huyện Tây Hòa bị chia cắt.
Nhất là cầu Bến Châu đi qua thôn Lạc bị ngập hơn 1 mét.
Tại huyện Đồng Xuân, vào sáng ngày 14 tháng 11, tuyến DT 642 cũng đã bị chia cắt.
Trong khuôn khổ vòng loại thứ ba World Cup 2022, vào lúc 19 h ngày 16 tháng 11.
Tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình sẽ diễn ra trận đấu bóng đá giữa đội tuyển Việt Nam và Ả Rập Xê Út.
Trước thềm trận đấu, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Đã đưa ra hướng dẫn cho khán giả vào sân xem trận đấu.
Bằng căn cước công dân gắn chip điện tử.
Theo đó, khán giả cần tới sân sớm để thực hiện việc kiểm tra an ninh và khai báo y tế.
Khi đến sân, cần xuất trình thẻ căn cước công dân gắn chip.
Nếu chưa có thì sử dụng thông báo số định danh cá nhân do công an xã phường cấp.
Để kiểm tra thông tin công dân, tiêm chủng, xét nghiệm tích hợp trên thẻ căn cước công dân.
Vé bóng đá khi vào sân.
Ngoài ra, khán giả nên cài đặt sử dụng ứng dụng VNeID để check point.
Kê khai di chuyển nội địa gồm kết quả xét nghiệm trước khi đến sân.
Kiểm tra thông tin tiêm chủng trên ứng dụng này.
Trường hợp khán giả không có thẻ căn cước công dân gắn chip hoặc ứng dụng VNeID.
Thì thực hiện theo quy định của ban tổ chức như mang theo giấy tờ tùy thân.
Chứng nhận mũi tiêm, kết quả xét nghiệm covid mười chín âm tính và vé bóng đá.
Theo quy định của ban tổ chức trận đấu, để đảm bảo an toàn về phòng dịch.
Khán giả vào sân bắt buộc phải khai báo y tế, có chứng nhận đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Giấy xác nhận âm tính với COVID-19 trong vòng 72 tiếng đồng hồ trước khi trận đấu diễn ra.
Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi mục điểm báo.
Với sự đồng hành của biên tập viên Minh Hương. Xin mời chị Minh Hương.
Vâng ạ, xin cảm ơn chị Hiền Minh.
Thưa quý vị, ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết trong mục điểm báo.
Trước việc xăng dầu tăng lần thứ 5 liên tiếp trong 2 tháng qua.
Thì nhiều ý kiến đã lo ngại rằng việc tăng giá sẽ tạo áp lực đối với lạm phát.
Trong những tháng cuối năm 2000.
Và ghi nhận trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay đã đăng tải bài viết.
Với nhan đề đó chính là doanh nghiệp cần được hỗ trợ để vượt qua đại dịch.
Bài viết ghi nhận sau khi giá xăng dầu liên tục tăng với ngành vận tải.
Nhiều doanh nghiệp vận tải cũng đang dục dịch đề xuất tăng giá.
Bởi giá xăng đã chiếm từ 35 đến 40% chi phí đầu vào của ngành này.
Cùng với đó, nhiều doanh nghiệp cũng như nhà sản xuất đã liên hệ với các nhà phân phối.
Đề nghị tăng giá bán bởi giá xăng dầu tăng, chi phí sản xuất cũng tăng theo.
Và mặc dù nhà nước thì đã sử dụng rất nhiều các giải pháp góp phần bình ổn giá xăng dầu.
Đặc biệt đó chính là tăng chi quỹ bình ổn giá.
Thế nhưng nhiều chuyên gia nhận định việc tăng giá xăng dầu sẽ tạo áp lực.
Lên lạm phát từ nay tới hết năm hai nghìn hai mươi.
Đại diện Cục Quản lý giá, Bộ Tài chính nhận định, giá xăng dầu là sản phẩm đầu vào quan trọng.
Của nền kinh tế. Do vậy, để kìm giá xăng dầu, có thể phải xem xét như là giãn, hoãn, giảm.
Một loại thuế nào đó như là VAT, thuế bảo vệ môi trường để chia sẻ với người tiêu dùng.
Và bên cạnh đó, các cơ quan quản lý cũng cần phải các gói hỗ trợ tài chính để xử lý khó khăn.
Trong lúc này với các doanh nghiệp chịu ảnh hưởng khi giá xăng dầu lên cao.
Thưa quý vị, đấu giá sở hữu biển số xe suốt đời lợi nhiều sao vẫn chưa làm?
Vâng ạ, nếu việc đấu giá biển số xe ô tô, xe máy được thực hiện thì người dân sẽ được sở hữu.
Biển số xe theo sở thích cá nhân, ngân sách sẽ có thêm nguồn thu rất lớn và công tác quản lý nhà nước.
Về phương tiện thì vẫn được đảm bảo. Dù mang lại nhiều lợi ích, thế nhưng việc này vẫn chưa được triển khai.
Và ghi nhận này trên báo Lao động.
Chủ trương đấu giá biển số xe đã được các cơ quan chức năng đề xuất, thậm chí một số địa phương.
Đã triển khai thí điểm việc này. Tuy nhiên thì đều phải dừng lại vì không phù hợp.
Với quy định của pháp luật hiện hành, người dân không thể bán biển số xe của mình.
Và theo luật quản lý sử dụng tài sản công năm 2017, kho số của biển số xe do Bộ Công an đang quản lý.
Để đăng ký cấp biển số xe là tài sản công, nếu mang đấu giá phải thực hiện luật đấu giá tài sản.
Vâng ạ, và rõ ràng ạ, việc triển khai đấu giá biển số xe hoặc là biến biển số xe thành vật sở hữu suốt đời.
Là việc nên làm và nếu như càng để lâu thì nguồn tài nguyên càng lãng phí.
Và ngân sách sẽ càng thất thu. Và để triển khai hiệu quả chủ trương này.
Luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ đã đề xuất việc đấu giá biển số xe.
Và bên cạnh đó, cơ quan chức năng cũng cần phải xem xét sửa các quy định pháp luật.
Để nhu cầu của người dân được đáp ứng.
Thưa quý vị, chỉ còn hơn một tháng nữa thôi là đến hạn xe kinh doanh phải thực hiện xong.
Lắp đặt camera. Thế nhưng hiện tỷ lệ phương tiện hoàn thành nghĩa vụ này thì vẫn rất thấp.
Và ghi nhận này trên báo Kinh tế và Đô thị.
xin chào quý vị
thống kê mới nhất của tổng cục đường bộ việt nam cho thấy tính đến hết ngày mười một tháng mười một
Mới có hơn 25 trong tổng số hơn 200 phương tiện kinh doanh vận tải đã lắp đặt camera.
Đạt tỷ lệ hơn 12%. Và trước con số đáng báo động trên, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã phải có văn bản.
Yêu cầu Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố đôn đốc các đơn vị kinh doanh vận tải.
Khẩn trương thực hiện lắp camera trên xe kinh doanh vận tải theo lộ trình.
Tại Nghị định 102020.
Về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải.
Điểm đáng chú ý là nhiều chủ xe vẫn cố tình không lắp đặt camera.
Do kỳ vọng vào việc thời hạn ngày 31 tháng 12 tới sẽ tiếp tục được lùi lại một thời gian nữa.
Lý giải cho sự chờ đợi này, nhiều người cho rằng với lượng xe hoàn thành lắp đặt camera thấp như hiện nay.
Rất khó để hoàn thành mục tiêu vào cuối năm 2021.
Do đó, nhiều khả năng các phương tiện sẽ tiếp tục được gia hạn lắp đặt camera giám sát thêm một lần nữa. Quý vị vừa theo dõi mục điểm báo và tiếp theo thì.

Thành phố Biên Hòa đang phục vụ số lượng lớn khách hàng ăn uống rượu bia. Còn tại phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, đoàn kiểm tra liên ngành cũng phát hiện nhiều quán ăn, nhà hàng.
Vi phạm về phục vụ ăn uống có cồn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính các cơ sở trên.
Riêng một số quán ăn uống hè phố cũng được đoàn tiến hành nhắc nhở.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa, công tác kiểm tra này sẽ được tiếp tục triển khai cho đến cuối năm.
Trong tình hình dịch Covid-19 còn diễn biến phức tạp, dạy và học online là biện pháp tối ưu trong thời điểm hiện tại.
Tuy nhiên, để sớm đưa hoạt động dạy và học trở lại bình thường thì các tỉnh thành ở đồng bằng sông Cửu Long.
Đang đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng Covid-19 cho các em học sinh từ 12 cho đến 17 tuổi.
Với mục tiêu tiêm nhanh và an toàn nhất, các địa phương tận dụng cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Làm các điểm tiêm chính, đồng thời chia nhỏ từng khối lớp, tránh tập trung đông người.
Trong đợt 1 từ ngày 13 đến 14 tháng 11, tỉnh Đồng Tháp sẽ tiêm cho gần 46 trẻ.
Đang theo học tại các trường trung học phổ thông.
Tại An Giang, Kiên Giang, mỗi địa phương đang tiếp nhận từ 150.000 đến 200.000 liều vaccine.
Phòng covid mười chín tiêm cho học sinh trong tháng này.
Để chuẩn bị cho đợt tiêm vaccine này, các địa phương đã tổ chức tập huấn trực tuyến.
Về an toàn tiêm chủng, đảm bảo tối đa an toàn cho trẻ.
Hiện Bộ Y tế cũng đang tích cực phân bổ vaccine và hỗ trợ chuyên môn.
Cho các tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Bản đồ về cấp độ dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh cho thấy đến tối ngày 14 tháng 11.
Thành phố Hồ Chí Minh chỉ còn duy nhất huyện Cần Giờ ở cấp độ.
Ba vùng cam, có 8 quận huyện được đánh giá cấp độ dịch ở cấp độ 2 vùng vàng.
Và 13 quận huyện ở thành phố có cấp độ 1 vùng xanh.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh được đánh giá cấp độ dịch toàn thành phố là ở cấp độ 2.
Còn trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh về Covid 19 trong 24 giờ qua.
Tp hcm ghi nhận 985 ca mắc mới và 22 trường hợp tử vong.
Như vậy, số ca mắc mới và số ca tử vong tại tp hcm đều giảm.
Một số địa phương trên địa bàn tp hcm có số ca f tăng cao trong 7 ngày qua.
Huyện Hóc Môn, huyện Bình Chánh, quận Bình Tân, tp Thủ Đức, quận 12 và quận Gò Vấp.
Phân tích biểu đồ diễn tiến ca bệnh COVID-19 tại các quận quyện có thể thấy.
Số F tại huyện Bình Chánh có chiều hướng tăng và đang đi ngang trong thời gian gần đây.
Tương tự huyện Hóc Môn có giai đoạn đạt đỉnh cao và hiện tại có tín hiệu đi xuống.
Riêng quận Bình Tân và Gò Vấp vẫn đang ở mức cao và nằm ngang.
Các địa phương có số ca không cao nhưng có xu hướng tăng bao gồm quận 10 và huyện Nhà Bè.
Thưa quý vị, 6 tuyến vận tải khách cố định từ Đồng Tháp đi các tỉnh thành.
Gồm thành phố Hồ Chí Minh, Lâm Đồng, Trà Vinh, Tây Ninh, Đồng Nai và Cà Mau được phép hoạt động trở lại.
Trong điều kiện đảm bảo phòng chống dịch.
Và mặc dù phần lớn các chuyến liên tỉnh đều vắng khách, tuy nhiên thì các nhà xe, doanh nghiệp vận tải.
Đã nỗ lực và tìm nhiều cách để xoay sở trong những ngày đầu hoạt động trở lại còn nhiều khó khăn.

Nhưng chỉ lác đác vài hành khách đi xe.
Nhưng đó đã được xem là chuyến đắt khách.
Bởi rất nhiều chuyến liên tỉnh từ thành phố Cao Lãnh đi thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại không có hành khách nào đi.
Đạo của các cấp đối với công tác phòng chống dịch, công tác tiêm chủng và tình hình an ninh trật tự trên địa bàn phường. Các bài viết được đăng tải trên nhóm nhanh chóng được người dân tiếp cận, có những bài có hàng nghìn lượt xem, hàng trăm lượt tương tác. Từ ngày mà có fanpage Tôi yêu phường Nghĩa Đô thì là nhân dân trên địa bàn nắm bắt được thông tin rất là nhanh và chính xác, đặc biệt là trong cái thời điểm mà dịch bệnh Covid vẫn còn diễn biến rất phức tạp thì và cái không gian mạng thì cũng có rất là cái nhiều thông tin hai chiều và cũng có nhiều cái thông tin nó chưa được chính xác. Đây chỉ là hai trong số 579 fanpage được đoàn thanh niên.
Công an thành phố Hà Nội và 30 quận huyện, thị đoàn trên địa bàn thủ đô phối hợp vận hành. Gần 1.300 quản trị viên là cán bộ đoàn và công an các phường, xã, thị trấn trực tiếp sàng lọc, tiếp nhận, xử lý các bài viết tuyên truyền trên các nhóm mỗi ngày.
Với ưu điểm nổi trội là tính tương tác cao, thông qua fanpage, những phản ánh của người dân ngay lập tức được giải quyết trong thời gian ngắn nhất.
Ngoài cái việc mà tổ chức tuyên truyền với lượt xem như vậy thì chúng tôi cũng tập trung triển khai cái nội dung liên quan đến rà soát, thông báo truy tìm tang vật đối tượng cũng như là truy tìm thân nhân những người đi lạc.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng rất kỳ vọng, thứ nhất đó là trong năm 2022 thì con số hướng đến chúng tôi mong muốn là hệ thống sẽ đạt được mốc 1 triệu thành viên trong năm 2022.
Và cái thứ hai là chúng tôi mong muốn là gây dựng phát triển để làm sao cho đây thực sự.
Là mô hình đặc trưng, sáng tạo của đoàn thành phố trong công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên không gian mạng theo hiện đại và bắt kịp với thời đại số 4.0.
Sáng tạo, nhanh nhạy, áp dụng công nghệ thông tin, đẩy mạnh tuyên truyền, mô hình này đang dần gắn kết người dân với các cấp chính quyền.
Gần dân, hiểu dân, giúp dân nhiều nhất, nhanh nhất. 579 nhóm tôi yêu xã phường thị trấn đang dần được tin yêu và được coi là những lá chắn mềm trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Câu chuyện về mô hình nhóm Tôi Yêu rất thiết thực và ý nghĩa của Công an Thủ đô vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.